Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa đột kích một nhà nghỉ tại phường Xuân Hòa.
Bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an thành phố Long Khánh và công an phường Xuân Hòa đã bắt quả tang 7 đối tượng.
Gồm Vũ Cường Thịnh 23 tuổi, Nguyễn Đình Hữu Nguyên 23 tuổi, Trần Hoàng Thiện 24 tuổi.
Và Trịnh Đăng Khôi 17 tuổi, Lê Thị Thủy Trúc 18 tuổi, Trần Gia Khánh Vi 19 tuổi.
Và Trần Thị Cẩm Tú, 21 tuổi.
Cả bảy đều ngụ xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc, đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong tiếng nhạc in ỏi tại phòng 105, nhà nghỉ Thái Lan ở khu phố 5 phường Xuân Hòa.
Thành phố Long Khánh.
Qua test nhanh, 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.